Trên 67 đảng bộ trực thuộc Trung ương đã hoàn thành việc tổ chức đại hội nhiệm kỳ.
Nhìn chung các đại hội tổ chức trang trọng, đúng quy định, bảo đảm chu đáo, tiết kiệm, hiệu quả.
Và hoàn thành tốt các nội dung đề ra.
Đại hội thật sự là sự kiện chính trị quan trọng của các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Đã tạo được khí thế mới, vận hội mới và nội bộ đoàn kết hơn, góp phần củng cố.
Tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Sau đây là tổng hợp số liệu của truyền hình nhân dân. Tại các đại hội, việc bầu cử ban chấp hành, ban.
tổng hợp số liệu của truyền hình nhân dân đối với đảng nhà nước và chế độ
Nâng lên so với nhiệm kỳ trước. Cơ cấu nữ, cấp ủy nữ là 523 đồng chí, 15,71%, cao hơn nhiệm kỳ trước 2,69%. Ủy viên ban thường vụ nữ là 123 đồng chí, đạt tỷ lệ 12,91%, cao hơn nhiệm kỳ trước 2,37%. Bí thư cấp ủy nữ là 9 đồng chí, đạt tỷ lệ 13,85%, nhiệm kỳ trước là 3 đồng chí. Cơ cấu dân tộc thiểu số.
Cấp ủy viên người dân tộc thiểu số là 389 đồng chí, đạt tỷ lệ 11,68%, cao hơn nhiệm kỳ trước 0,72%. Ủy viên Ban Thường vụ người dân tộc thiểu số là 113 đồng chí, đạt tỷ lệ 11,86%, cao hơn nhiệm kỳ trước 0,
Bí thư cấp ủy người dân tộc thiểu số là 6 đồng chí, đạt tỷ lệ.
9,23%, cao hơn nhiệm kỳ trước 1,.
Về trình độ, cấp ủy có trình độ thạc sĩ trở lên là 2.220 đồng chí, đạt 66.
cao hơn nhiệm kỷ trước hai mươi ba mười bảy
Về độ tuổi.
Độ tuổi bình quân của cấp ủy nhiệm kỳ 2020-2025 là 48.
Thấp hơn nhiệm kỳ trước 1,07 tuổi, cơ bản bảo đảm 3 độ tuổi trong cấp ủy.
Có 28 đồng chí bí thư từ 50 tuổi trở xuống, đạt tỷ lệ 43.
Về bí thư cấp ủy không phải là người địa phương.
Có 27 đồng chí bí thư không là người địa phương, đạt tỷ lệ 41.
Cao hơn nhiệm kỳ trước 23.
Về bầu đại biểu đi dự Đại hội 13 của Đảng,
Đại hội đã bầu đủ 1.381 đại biểu chính thức và 131 đại biểu dự khuyết.
Dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bảo đảm đúng tiêu chuẩn, số lượng, cơ cấu đại biểu được Trung ương phân bổ.